Tại bãi biển Kim Liên, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Đã phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo hiểm Nhân thọ Việt Nam tổ chức chương trình.
Chung tay làm sạch biển, giải cứu đại dương, hoạt động đã thu hút sự quan tâm của đông đảo cộng đồng.
Gần 1.000 tình nguyện viên đến từ 64 tỉnh thành phố trong cả nước đã tham gia chương trình.
Chung tay làm sạch biển, giải cứu đại dương. Tại lễ phát động, các tình nguyện viên đã tập hợp.
Thành nhiều nhóm khác nhau và tham gia thu gom rác thải nhựa trên bãi biển với chiều dài hơn 500 mét. Thành phố rất là ủng hộ, rất là ủng hộ và rất là mong muốn có những cái chương trình tình nguyện.
Tạo cái sức truyền thông lan tỏa đến tất cả những người dân cũng như là các cái tổ chức doanh nghiệp trên địa bàn thành phố cùng tham gia trong cái công tác bảo vệ môi trường nói chung và quản lý các bãi biển nói riêng. Thông qua chương trình này, ban tổ chức kêu gọi cộng đồng cùng chung tay hành động bảo vệ môi trường.
Biển bằng các hoạt động thiết thực nhằm hướng tới mục tiêu xây dựng 400 điểm thường xuyên duy trì.
Hoạt động làm sạch bờ biển tại 28 tỉnh thành phố ven biển, phấn đấu 100.000 người tham gia các hoạt.
Động trong chiến dịch Hãy làm sạch biển, huy động 50 câu lạc bộ, đội nhóm tình nguyện, tổ chức ít.
Nhất một hoạt động tại 28 tỉnh thành ven biển.